Sáng nay 29 tháng 8 tại Hà Nội, Diễn đàn Tuổi trẻ khối Doanh nghiệp Trung ương góp ý vào dự thảo văn kiện Đại hội đại biểu Đảng bộ khối Doanh nghiệp Trung ương lần thứ ba.
Nhậm ký 2020-2025 và lễ tuyên dương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác lần thứ 5 năm 2020 đã được tổ chức.
Diễn đàn có sự tham gia của 32 tham luận với mục tiêu tiếp tục làm rõ những nội dung của dự thảo.
Đồng thời khẳng định vai trò trách nhiệm của tổ chức đoàn và tuổi trẻ khối trong đóng góp xây dựng văn kiện Đại hội Đảng các cấp.
Các tham luận tập trung vào hai nội dung chính: tổng kết thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương lần thứ hai.
Nhiệm ký 2015-2020, mục tiêu nhiệm vụ giải pháp nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Trong khuôn khổ chương trình, Đoàn khối Doanh nghiệp Trung ương đã tuyên dương 50 điển hình thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác.
giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi